Vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2000.
Thông báo kết luận nêu rõ, trong 8 tháng đầu năm 2016, công tác phòng chống AIDS.
Ma túy, mại dâm đã được các cấp các ngành triển khai thường xuyên, liên tục và quyết liệt.
Đặc biệt là các cơ quan thường trực lĩnh vực của Ủy ban Quốc gia đã phát huy vai trò nòng cốt.
Chủ động tham mưu, nắm tình hình và triển khai nhiều giải pháp tích cực.
Với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao.
Do đó, công tác phòng chống S, ma túy, mại dâm 8 tháng đầu năm.
Đã được những kết quả quan trọng.
Số người nhiễm HIV mới giảm, tội phạm và tệ nạn ma túy được kiềm chế.
Hoạt động mại dâm đã bớt công khai, thách thức dư luận.
Tuy nhiên, công tác phòng chống HIV/AIDS, ma túy, mại dâm vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Đặc biệt tình hình buôn bán và sử dụng ma túy tổng hợp gia tăng.
Để khắc phục hạn chế, tháo gỡ khó khăn vướng mắc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Giao Bộ Công an hoàn thiện và trình Chính phủ ban hành chương trình phòng chống ma túy.
Giai đoạn 2016-2020, nghiên cứu trình cơ quan có thẩm quyền sửa đổi bổ sung luật phòng chống ma túy.
Tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường tấn công chấn áp tội phạm ma túy.
Trên các tuyến địa bàn trọng điểm, phối hợp với Bộ Quốc phòng mở các đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên các tuyến biên giới.
Điều tra xử lý nghiêm các đối tượng lợi dụng mạng internet để giới thiệu, mua bán, khuyến khích sử dụng ma túy.
Tổ chức triển khai điều trị thay thế bằng methadone trong trại giam theo Nghị định 90/2016.
Của Chính phủ, xây dựng clip tuyên truyền về phòng chống ma túy để phát trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Phó Thủ tướng cũng giao nhiệm vụ cụ thể đối với từng bộ ban ngành như Bộ Y tế, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Tư pháp, Văn phòng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Để tăng cường và làm tốt công tác phòng chống HIV/AIDS, ma túy, mại dâm cũng như cai nghiện ma túy trong giai đoạn hiện nay.
Sáng qua tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức họp.
Báo cáo về tình hình thực hiện nhiệm vụ công tác của tòa trong 10 tháng đầu năm 2023.
Thời gian qua, công tác giải quyết xét xử các loại án tiếp tục có những chuyển biến tiến bộ.
Việc tranh tụng tại các phiên tòa được đẩy mạnh.
Số lượng các phiên tòa xét xử lưu động và các vụ án dân sự hòa giải thành công đều cao hơn cùng kỳ năm trước.
Các vụ án tham nhũng được đưa ra xét xử kịp thời, nghiêm minh.
Thời gian tới, ngành tòa án tiếp tục nâng cao chất lượng xét xử, đảm bảo các phán quyết của tòa án phải đúng pháp luật.
Bảo vệ công lý và quyền con người, quyền công dân, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giải quyết đơn đề nghị giám đốc thẩm.
Tái thẩm, tích cực tham gia hoàn thiện hệ thống pháp luật, làm tốt công tác tổng kết thực tiễn và hướng dẫn áp dụng thống nhất pháp luật.
Tại họp báo, Tòa án Nhân dân tối cao đã ra mắt 4 mẫu trang phục xét xử mới và thông tin giải đáp những vấn đề được phóng viên quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, sau 20 năm đổi mới, 20 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Và 15 năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2001-2010, đất nước ta đã phát triển về mọi mặt với tầm vóc vị thế mới.
Trong thành tựu và thắng lợi chung to lớn ấy, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội đã đạt được những kết quả quan trọng.
Góp phần giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Vâng, phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Lực lượng công an nhân dân đã luôn nỗ lực, cố gắng để xứng đáng là thanh kiếm và lá chắn, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa và bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Xin mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những đóng góp của lực lượng công an nhân dân từ đầu năm 2016 đến nay. Năm 2016.
Một năm đầy ắp những sự kiện chính trị quan trọng.
Từ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 cho đến sự kiện trọng đại ngày toàn dân nô nức đi bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đây là những sự kiện có ý nghĩa quan trọng nhằm củng cố hệ thống chính trị trong giai đoạn 5 năm tới.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt trên mặt trận đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an đã chủ động nắm chắc tình hình, xây dựng các phương án và kế hoạch bảo vệ, tuyệt đối không để bị động bất ngờ.